Phòng covid mười chín đến 13 h 30 phút ngày 5 tháng 2 cho biết là cả nước đã tiêm tổng cộng hơn 182 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Trong đó, ngày 4 tháng 2, tức ngày mùng 4 Tết, cả nước tiêm hơn 430.000 liều vaccine phòng COVID-19.
Cao nhất trong dịp nghỉ Tết tính đến thời điểm hiện tại.
Tính đến ngày 4 tháng 2, số liều vaccine phòng COVID-19 tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là hơn 165 triệu liều.
Trong đó mũi 1 là hơn 70 triệu liều, mũi 2 là gần 68 triệu liều, mũi 3 là hơn 16 triệu liều.
Trên tổng số 63 tỉnh thành phố có tỷ lệ bao phủ mũi 2 trên 90%.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tập trung đẩy mạnh tổ chức chiến dịch tiêm chủng vaccine thần tốc mùa xuân năm 2022.
Thực hiện hoàn thành tiêm vaccine phòng COVID-19 liều cơ bản và liều nhắc lại trong quý 1 năm 2022.
Ra soát tổ chức tiêm vét ngay, không để bỏ sót đối tượng chưa được tiêm chủng.
Và đối tượng chưa được tiêm đủ liều vaccine.
Bảo đảm an toàn trong tiêm chủng. Theo báo cáo của Sở Y tế Tp Hcm.
Trong tuần, từ ngày 28 tháng 1 đến ngày 3 tháng 2, thành phố Hồ Chí Minh tiếp tục đạt cấp độ 1 của dịch.
Theo nghị quyết số 128 của Chính phủ và quyết định hướng dẫn thực hiện nghị quyết số 128 của Bộ Y tế.
Đây là tuần thứ 5 liên tiếp thành phố Hồ Chí Minh duy trì vùng xanh cấp độ 1 về dịch COVID.